Chưa kịp gượng dậy sau trận lũ kinh hoàng giữa tháng 10 năm 2016, người dân miền Trung lại phải hứng chịu đợt lũ dồn và lốc xoáy vào cuối tháng 11 vừa qua.
Tài sản của đồng bào nhặt nhạnh sau cơn lũ trước, giờ đây lại tiếp tục bị cuốn trôi bởi trận lũ mới. Thế có gì trôi hết, nước lên đến trên cao khiếp, bởi vì sao lũ mà cả lũ ba đợt có cơn cối sông nước.
Hơn 20.000 ngôi nhà ở ba tỉnh miền Trung lại tiếp tục ngập trong nước.
Người dân Hà Tĩnh chưa thể khắc phục xong hậu quả của trận lũ trước, lại gần như kiệt sức vì trận lũ này.
Nhiều gia đình không còn gì để cho lũ cuốn.
Chúng tôi tìm đến huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh trong những ngày giáp Tết, khi cơn lũ vừa đi qua được gần 2 tháng.
Đây là một trong những huyện bị thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ lịch sử vừa qua.
Do nước lũ lên nhanh, lại vào đêm tối, nên gia đình anh Bùi Đức Hãn ở thôn 5 xã Cẩm Mỹ chỉ kịp di rời một số tài sản trong gia đình.
Còn lại hàng trăm con gà con ngan.
mấy hổ cá nước ngọt
Cá nước ngọt thì đành để trôi theo dòng nước lũ.
Gia đình anh gần như trắng tay.
Do trận lũ quét cho nên là thiệt hại.
Cái thứ nhất là vào ban đêm, cái thứ hai là trước dòng nước cho nên là cũng quá lớn thiệt hại.
Thì khoảng 200 triệu tổng thiệt hại.
Nhưng mà nữa còn chủ yếu là gà với cá, gà vịt, cái cá ngán.
Thì những cái công trình thì cái thứ đó thì thiệt hại mất khoảng hơn 100 triệu chứ đó. Đoàn công tác thiện nguyện Xuân Yêu Thương đến với xã Cẩm Duệ trong những ngày giáp Tết. Con đường liên xã vốn đã nhỏ hẹp, cộng thêm trận mưa đêm hôm trước khiến nó càng trở nên lầy lội, trơn trượt khó đi. Cuộc hành trình của đoàn.
Do vậy càng trở nên vất vả gian nan. Tuy nhiên, các thành viên trong đoàn đều cảm thấy hồi hộp phấn.
Tại Cẩm Duệ, đoàn đã trao những suất quà.
Bao gồm tiền và nhu yếu phẩm hàng ngày phục vụ cho bà con đón Tết.
Những món quà không lớn nhưng thể hiện nghĩa tình, tấm lòng của nhân dân cả nước.
Với đồng bào trong lúc khó khăn hoạn nạn.
Đồng thời mong muốn các hộ gia đình nỗ lực vượt qua khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Hôm nay thì chúng tôi rất vui mừng phấn khởi là được báo Nhân Dân.
Rồi truyền hình nhân dân với chương trình về tặng quà.
Gia đình hộ nghèo và hộ đặc biệt khó khăn.
Chúng tôi thấy rằng là cái món quà Tết của cái báo Nhân Dân.
Cũng như Đài Truyền hình Nhân dân. Đài Truyền hình Nhân dân thì với cái món quà rất đầy ý nghĩa.
Chia tay với bà con nhân dân xã Cẩm Duệ trong sự lưu luyến xúc động.
Đoàn công tác đã tới thăm hỏi, động viên nhân dân tại xã Cẩm Quan thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Không chỉ thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Xã Cẩm Quan còn có những người con vĩnh viễn ra đi theo dòng lũ dữ.
Băng qua đập Đá Hàn thuộc thôn 5 xã Cẩm Quan, huyện Cẩm Xuyên.
Nơi có 13 hộ dân từ các thôn khác nhau lên rừng khai hoang làm trang trại.
Chúng tôi đến thăm gia đình anh Trần Văn Trung, sinh năm 1990.
Người đã dũng cảm hy sinh để cứu người trong lũ. Riêng anh Trần Văn Trung.
Sau khi giúp hàng xóm là ông Lê Hữu Thọ khuân đồ lên cao để tránh lũ.
Thấy nước từ trên nguồn đổ về xối xả, anh Trung chèo thuyền sang nhà chị Vinh.
Để cùng những người khác ứng cứu.
Tuy nhiên, khi thuyền đến đầu ngõ, dòng nước chảy xiết quá mạnh.
Nên thuyền của anh Trung bị lật úp.
Mặc dù biết bơi, nhưng trên người vừa mặc áo mưa, vừa đội mũ bảo hiểm.
Nên khi lật thuyền, anh Trung đã không kịp trở tay và bị nước nhấn chìm trong đêm tối.
Được biết, anh Trung là con trai cả, trong gia đình có 5 anh em.
Gia đình ông Trần Văn Diện trước đây ở thôn 12, xã Cẩm Quan.
Do hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nên ông bà đã bán nhà để vào rừng làm trang trại.
Định cư lập nghiệp.
Nhiều năm nay, gia đình ông thuộc diện hộ nghèo của xã.
Đến thăm gia đình anh Trung, đoàn thiện nguyện Xuân Yêu Thương.
Cũng có những món quà nhỏ gửi tặng gia đình.
Hy vọng rằng tấm lòng và sự quan tâm đó sẽ giúp gia đình anh vơi bớt nỗi buồn.
Cùng đón một mùa xuân mới an lành đầm ấm hơn.
Đồng chí Trần Văn Trung đây là một đồng chí đoàn thanh niên.
Trong lúc là đi giúp dân.
Cứu lũ thì bị lũ cuốn trong đêm.
Báo cáo các đồng chí, đây là một sự mất mát rất lớn của gia đình.
Đặc biệt là trong tổ chức đoàn.
Qua sự hy sinh mất mát đó.
Đây cũng là một cái tấm gương điển hình.
Để cho tuổi trẻ xã nhà nói riêng.
Và tuổi trẻ của tỉnh nhà, huyện nhà nói chung là noi theo.
Đặc biệt là sau khi mà đồng chí Trung là mất đi.
Thì đoàn xã cũng đã tập trung và làm hồ sơ được sự hướng dẫn của huyện đoàn.
Thì làm được hồ sơ và trong thời gian sớm nhất.
Thì đồng chí Trần Văn Trung được Trung ương Đoàn.
Trao tặng cái truy tặng cái huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Sẽ mất rất nhiều thời gian để có thể khắc phục được những hậu quả.
mà đợt mưa lũ vừa gây ra trên dải đất miền Trung.
Sự động viên, chia sẻ của cộng đồng, người dân cả nước.
Sẽ là những liều thuốc tinh thần đầy giá trị.
Góp phần giúp bà con vùng rốn lũ.
Nguôi ngoai những đau thương.
Và sớm vượt qua khó khăn hiện tại để ổn định cuộc sống.
Nhân dịp Tết đến xuân về.
Xin chúc bà con có một cái Tết thật đầm ấm yên vui.